Một vụ việc dùng dao bắt cóc và khống chế con tin vừa xảy ra vào lúc 14 giờ chiều nay tại phường Vĩnh Hải.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 kịp thời có mặt.
Khống chế bắt giữ đối tượng, giải cứu được thanh niên bị đối tượng bắt làm con tin.
Vụ việc xảy ra vào lúc 14 h 20 phút tại khu nhà trọ số 7 đường Nhà Thờ, phường Vĩnh Hải.
Thành phố Nha Trang. Đối tượng Nguyễn Minh Tiến, 31 tuổi, trú phường Vĩnh Phước, tạm trú tại khu nhà trọ.
Đã dùng hai dao nhọn khống chế anh Bùi Sơn Hoàng Vũ, 20 tuổi, sinh viên trường Đại học Nha Trang.
Cùng trú trong khu trọ. Trong quá trình khống chế, đối tượng Tiến đã dùng dao nhọn đâm anh Vũ ba nhát gây trọng thương.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 đã có mặt phối hợp với công an phường Vĩnh Hải.
Kịp thời khống chế bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Tiến và đưa nạn nhân Bùi Sơn Hoàng Vũ đi cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát 13 bắt đầu tiếp cận, vừa tiếp cận vừa yêu cầu là đối tượng bỏ vũ khí xuống.
Bỏ dao xuống. Đối tượng vẫn la hét yêu cầu là phải thả vợ con của đối tượng ra, nếu không đâm.
Nắm bắt được tình hình là đối tượng vừa hút.
Ma túy đá xong đang trong tình trạng ngáo đá nên lực lượng mobile quyết định tiếp cận, vừa tiếp cận vừa thuyết phục.
Thì đối tượng yêu cầu phải giãn ra để bỏ dao xuống.
Khi đối tượng vừa giãn ra bỏ dao xuống thì một và tiếp cận và khống chế để đưa về trụ sở.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, thì đối tượng Nguyễn Minh Tiến bị ngáo đá.
Cho rằng vợ con của mình bị bắt nên đối tượng khống chế anh Vũ nhằm gây sức ép đòi thả vợ con.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.